Những năm gần đây, do biến đổi khí hậu, thời tiết thay đổi, việc khai thác thủy sản làm kinh tế vào mùa lũ gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên năm nay lũ về sớm hơn một tháng so với các năm trước nên bà con vùng đầu nguồn An Giang vô cùng phấn khởi vì được mùa thủy sản.
Đối với người dân đồng bằng sông Cửu Long, mùa lũ được xem là không chỉ mang theo phù sa bồi đắp ruộng đồng, vệ sinh đồng ruộng mà còn ban tặng cho bà con miền Tây một mùa cá đồng phong phú đa dạng.
Là ngư dân có thâm niên với nghề đánh bắt thủy sản trong mùa nước nổi, ông Nguyễn Văn Minh, ngụ ở ấp 5 xã Vinh Sương, phấn khởi khi con nước lũ về sớm.
mùa cá này thì bán cũng được bốn mươi bốn mươi năm ngàn ký thì thấy kiếm sống được đỡ hơn một năm
Một cá này thì bán cũng được 40-45 ngàn ký. Thì thấy kiếm sống được, đỡ hơn mọi năm. Năm nay thì nước về sớm thì thấy cũng phấn khởi, mình mần được sớm, con cá thì mình thấy nó cũng đỡ, có cũng đỡ. Đó, mình mần thì nó sớm hơn mọi năm cũng tháng, tháng mấy rồi.
Đi dọc theo dòng kênh thuộc địa bàn hai xã Vĩnh Sương và Phú Lộc, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Có gần 20% người dân sinh sống bằng nghề đánh bắt thủy sản mùa nước nổi.
Nước về sớm rồi vợ chồng tôi đi giăng lưới rồi sẵn hái muống cho dê ăn.
Giăng lưới bữa cũng 3-4 ký, kiếm năm mấy chục trăm ngàn rồi sống cũng được.
Nước về sớm thì cá nó nhiều hơn mỗi năm.
Những năm gần đây, nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đầu tư các cụm tuyến dân cư vượt lũ vững chắc.
Nên phần đông người dân vùng đầu nguồn Tân Châu.
Ai nấy cũng an tâm hơn, không còn phải thấp thỏm lo sợ cảnh lũ về.
Mà thay vào đó là hình ảnh tất bật với việc khai thác nguồn lợi thủy sản trong mùa lũ và những câu chuyện làm ăn mùa lũ.
Giờ đây, sau thời gian dài mong đợi, một mùa lũ đúng nghĩa thật sự đã về trên vùng đất biên cương đầu nguồn An Giang.